Thưa quý vị, Hòa bình lập lại mở ra một giai đoạn phát triển mới với nhiều cơ hội mới và sự tin tưởng về sự phát triển thịnh vượng, bền vững của đất nước.
Đồng thời cũng đặt ra nhiều khó khăn, thử thách đối với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Trong bối cảnh đó, nối tiếp truyền thống vẻ vang, lực lượng công an nhân dân thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, góp phần quan trọng để hoàn thành các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên và phục vụ ngày càng tốt hơn yêu cầu chính đáng của nhân dân. Quý vị và các bạn.
Sau khi đất nước hòa bình thống nhất, các băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức bắt đầu trỗi dậy và diễn biến rất phức tạp.
Thế nhưng, vỏ quýt dày thì có móng tay nhọn, các băng nhóm này đã bị lực lượng công an triệt phá, đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Cái vụ mà nó bắt cóc con của nghệ sĩ Kim Cương, bắt cóc con của bác sĩ.
Lạ Hỉ, rồi bắn chết cả vợ chồng nghệ sĩ cải lương Thanh Nga. Đấy.
Vụ án mà nó gây nhức nhối thì là điều tra nhanh và truy tố, đề nghị Viện kiểm sát truy tố trước pháp luật.
Và nó trở thành một cái tín hiệu công khai mà được nhân dân người ta rất là ủng hộ, đồng tình.
Bước vào thời kỳ mới, tội phạm hoạt động ngày càng có những diễn biến phức tạp, đặc biệt là đòi nợ thuê, ẩn mình dưới nhiều vỏ bọc.
Các đối tượng giờ đây đã kết hợp giữa đòi nợ truyền thống và sử dụng công nghệ cao.
Nhiều băng nhóm lợi dụng danh nghĩa pháp nhân để phạm tội, có sự phân công theo các bộ phận, có sự chỉ đạo theo các cấp.
Và có sự tuyển dụng, đào tạo và phổ biến mọi phương pháp đòi nợ nguy hiểm để đe dọa, uy hiếp tinh thần con nợ dưới nhiều cấp độ khác nhau.
Chính vì vậy, cuộc đấu tranh giờ đây là cuộc chiến của trí tuệ và bản lĩnh.
Núp bóng là công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt. Đường dây tội phạm này đã khủng bố, đòi nợ thuê gần 3 triệu người bị hại trên toàn quốc.
Trung bình mỗi tháng, đường dây này nhận từ 141.000 đến 241.000 hợp đồng vay của các khách hàng chưa trả được để đòi nợ bằng các hình thức man rợ.
Tổng số tiền đòi được là gần 1.000 tỷ đồng, hưởng số tiền hoa hồng từ 25 đến 35%.
Khi mà đối tượng chưa được tiền thì tăng áp lực bằng cách là mang bình ga, mang quan đài, vòng hoa tang, thậm chí đe dọa lấy mạng con hoặc thân nhân để trả nợ.
Nhiệm vụ đảm bảo an.
Ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới luôn đặt ra nhiều thách thức và phức tạp.
Song với bản lĩnh và mưu trí, lực lượng Công an Nhân dân nỗ lực quyết tâm thực hiện thắng lợi mọi yêu cầu công tác chiến đấu trong tình hình mới.
So với quý 4 năm 2022 và cùng kỳ năm 2019, tỷ lệ kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội giảm trên 13%.
Trong quý 1 năm 2023, lực lượng công an đã điều tra khám phá 8.901 vụ phạm tội về trật tự xã hội, đạt tỷ lệ 82,69%.
Bắt 20.298 đối tượng.
Con số này đã minh chứng cho cuộc chiến không khoan nhượng với tội phạm.
Nếu như một ngày, hay nói hẹp hơn nữa một giờ, mà nếu không có các đồng chí công an thì không biết tình hình xã hội sẽ như đâu.
Trong một cái tình hình diễn biến phức tạp như vậy, không có lực lượng công an đồng chí thì rõ ràng là gì? Cái vấn đề bình yên cuộc sống, vấn đề an ninh cuộc sống, cái sự bình yên của người dân chắc chắn sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Thưa quý vị và các bạn, lực lượng công an đóng vai trò quan trọng trong việc mang lại sự bình yên, xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an ninh an toàn, đảm bảo vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Xây dựng Việt Nam là hình ảnh của một đất nước thanh bình ổn định, là điểm đến của du lịch và đầu tư.
Khu công nghiệp VSIP tỉnh Bình Dương đi vào hoạt động từ năm 1997, tập trung nhiều doanh nghiệp FDI.
Lực lượng an ninh kinh tế và ban quản lý khu công nghiệp đã có sự phối hợp chặt chẽ.
Chủ động phòng ngừa các vấn đề phức tạp và an ninh trật tự có thể phát sinh.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi để doanh nghiệp hoạt động sản xuất kinh doanh theo đúng pháp luật Việt Nam.
Phòng An ninh Kinh tế cũng đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh kiện toàn các cái tổ công tác liên ngành.
Để giải quyết tranh chấp lao động tập thể, đình công trái pháp luật trên địa bàn.
Xử lý kịp thời những doanh nghiệp mà có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Từ đó thì đã giải quyết ngay từ cơ sở.
Ngay từ đầu không để phát sinh thành điểm nóng.
Tình hình thế giới, khu vực và trong nước vẫn đang có những diễn biến phức tạp và khó lường.
Đặt ra nhiều thách thức trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Song, tin tưởng rằng lực lượng công an sẽ vượt qua mọi khó khăn, thách thức.
Hoàn thành tốt vai trò nhiệm vụ của mình, góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn.